Giang Thành trước đây là huyện nghèo nhất của tỉnh Kiên Giang, bởi chiến tranh tàn phá, bọn Khmer Đỏ gây tội ác khắp nơi, người dân phải sơ tán, nhà cửa thì bị đốt cháy, tài sản tiêu tan.
Cư dân thưa thớt, đồng bào dân tộc chiếm tỷ lệ cao và lạc hậu trong sản xuất đã khiến cho địa phương này càng trở nên khó khăn.
Nhưng hiện nay sau 40 năm chiến tranh biên giới Tây Nam, về lại Giang Thành, nhiều người không khỏi ngỡ ngàng bởi sự phát triển vượt bậc của huyện vùng biên giới một thời nghèo khó này.
Giang Thành trước đây thuộc huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang, được tách ra vào năm 2009, gồm 5 xã Vĩnh Điều, Vĩnh Phú, Tân Khánh Hòa, Phú Lợi và Phú Mỹ.
Do nằm ở khu vực cuối nguồn nên điều kiện thổ nhưỡng đất đai chịu ảnh hưởng nhiều của nước mặn và phèn chua, gây khó khăn cho sản xuất nông nghiệp.
Từ ngày làm tôm lúa tới giờ nói chung là có thấy có hiệu quả.
Mỹ Du này thì mỗi lần mình thả tôm với vụ lúa thì bắt tôm không thì cũng phải có cái giá 30-40.
Ví dụ lúa nó thì chắc cộng đi chung lại thì hai cái nó thu nhập thì chắc cũng phải trên một vụ thì cũng được 70-80 triệu.
Hiện nay trên địa bàn huyện Giang Thành, nhiều xã đã mạnh dạn thay đổi mô hình sản xuất.
Chuyển đổi những khu vực trồng lúa kém hiệu quả sang nuôi tôm quản canh hoặc nuôi tôm công nghiệp.
Ước tính đến.
Thời điểm này, diện tích mặt nước thả tôm trong toàn huyện đạt gần 3.500 ha.
Hiện tại thì có hai đứa con đi học, vợ thu nhập thì làm cái bàn thêm.
Rồi nhà thì nuôi tôm thì nó cũng cơ bản là ổn định hơn trước đây.
Hiện địa phương này đang tiến hành các thủ tục để về đích trong xây dựng nông thôn mới.
Khi đã đạt 19 trên 19 tiêu chí, trong đó thu nhập đầu người đạt trên 49 triệu đồng.
Một người một năm.
Nguyên cái tuyến cái huyện Châu Thành này là cái tuyến biên giới, là dân là đều khổ hết.
Nó dần dần khôi phục đến ngày hôm nay là thấy quá trời phấn khởi và vui mừng.
Nhìn chung mặt bằng của huyện thì đối với Phú Mỹ thì cái lúa, sản xuất lúa thì so với các xã khác thì mình cũng chưa bằng.
Bởi vì ở đây là cái xã cuối nguồn, nó thì mặn ngọt nó ngọt thì cũng cuối nguồn mà mặn thì nó đầu nguồn.
Nó thì tập trung đây nhưng mình tiếp tục đầu tư cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ cho cái lúa khu vực trong kia.
Cái thứ hai nữa thì tập trung vào cái cơ sở hạ tầng.
Đầu tư khuyến khích kêu gọi những cái doanh nghiệp để mở rộng cái diện tích nuôi tôm công nghiệp để mình nâng lên cái sản lượng tôm.
40 năm trôi qua, vùng biên giới nghèo Giang Thành nay đã khởi sắc, đời sống người dân ổn định và phát triển theo từng ngày.
Điều này càng minh chứng cho ý chí, bản lĩnh của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân địa phương.
Không chỉ kiên cường trong chiến đấu mà ngay cả thời bình, họ càng quyết tâm hơn để vực dậy vùng quê nghèo khó phát triển nhanh và bền vững nơi miền biên cương của Tổ quốc.